kết hợp mật phục hóa trang các hành vi lạng lách đánh võng vi phạm luật giao thông nhưng không đổi mũ bảo hiểm

không ít người vi phạm nhiều lỗi cùng một lúc như trường hợp này
không giống như việc đấu tranh trong các chuyên án có đối tượng và phương án tấn công cụ thể

đó cũng có thể là những đối tượng manh động và liều lĩnh sẵn sàng tấn công lực lượng chức năng

chúng tôi còn phát hiện xử lý các trường hợp tàng trữ trái phép trên ma túy pháo nổ
Dân được nghỉ ngơi thì tổ công tác 252 lại tăng cường thời.

Động 113, an ninh, sẵn sàng phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ, triển khai đội hình lên đường. Nhanh chóng hòa mình vào dòng người trên các tuyến đường chính thuộc trung tâm thành phố Thái Nguyên hay khu vực giáp.

để bảo vệ an toàn cho các thành viên trong đội

Vấn đề đó, anh em trong đội công tác đặc biệt khi phát hiện các trường hợp trên đã nhanh chóng ngăn chặn, kịp thời xử lý để bảo vệ an toàn cho các thành viên trong đội, đồng thời lập các biên bản xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Bên cạnh công tác tuần tra xử lý vi phạm theo kế hoạch.
Đội 252 còn thường xuyên nhận các thông tin về vụ việc của các đơn vị.
Như tội phạm cướp, cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích để phối hợp truy xét xử lý.
Qua 2 tháng triển khai thì tổ công tác đã phát hiện và kiểm tra được 100.
Lượt xe ô tô, mô tô, qua đó xử lý 130 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng phát hiện hai trường hợp tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một trường hợp tàng trữ trái phép pháo nổ và hai trường hợp tàng trữ vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Thực hiện nhiệm vụ đến 2 giờ sáng hôm sau.
Khi đường phố thưa vắng dần.
Nhân dân chìm vào giấc ngủ.
Thì tổ công tác 252 vẫn tiếp tục công việc thầm lặng của mình.
Tích cực tuần tra kiểm soát, bảo đảm bình yên trên các tuyến đường.